Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vào ngày hôm qua cho biết, các tổ liên ngành huyện Bù Đốp đã tổ chức ra quân phát hiện xử phạt 26 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng với tổng số tiền 29 triệu đồng.
Ngay đợt ra quân tại khu vực này còn rất nhiều người chủ quan xem thường dịch bệnh không đeo khẩu trang, nhiều người đeo khẩu trang không đúng cách.
Đội phản ứng nhanh đã tuyên truyền giải thích về nguyên tắc phòng dịch cũng như đeo khẩu trang đúng cách để bảo vệ sức khỏe.
Qua đó, có một số trường hợp tỏ ra không biết cố tình đeo khẩu trang.
Đội phản ứng nhanh sau khi nhắc nhở đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính theo quy định.
Riêng các đối tượng là trẻ em, người lớn tuổi, đội phản ứng nhanh đã tặng khẩu trang tuyên truyền nhắc nhở.
Sau khi được tuyên truyền đã nhận được phản ứng tích cực từ phía người dân.
Trong thời gian tới, bên cạnh việc thực hiện có hiệu quả các yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Công an huyện Bù Đốp tiếp tục chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ, công an xã, thị trấn phối hợp chặt với phòng y tế và các lực lượng liên quan.
Tăng cường tuần tra, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch nhằm bảo đảm không để dịch COVID-19 bùng phát và lây lan trên địa bàn.